Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của cơn bão số 6, từ chiều tối nay ngày 9 tháng 11, vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận có gió mạnh cấp 6, cấp 7, sau tăng lên cấp 8, cấp 9.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 14, sóng biển cao từ 6 đến 7 mét, biển động dữ dội.
Từ đêm 9 tháng 11 đến ngày 12 tháng 11, ở các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận, khu vực Tây Nguyên có mưa to đến rất to.
Tại các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên xuất hiện một đợt lũ.
Trong đợt lũ này, mực nước các sông ở Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Nam Khánh Hòa, Bắc Tây Nguyên lên mức báo động 1, báo động 2, sông nhỏ lên trên báo động 2.
Các sông ở Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Bắc Khánh Hòa lên mức báo động 2, báo động.
3 và trên báo động 3. Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt vùng trũng thấp, vùng ven sông, khu đô thị các tỉnh thành từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên.
Riêng tại tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định có nguy cơ xảy ra ngập lụt sâu, diện rộng và ảnh hưởng đến an toàn các hồ chứa thủy lợi sung yếu, cấp độ rủi ro thiên tai do bão là cấp 3.